Thưa quý vị, quyết liệt đấu tranh với tội phạm ma túy, Công an tỉnh Sơn La vừa liên tiếp phát hiện bắt giữ hai vụ mua bán trái phép chất ma túy với tang vật là một bánh heroin, hơn 12.000 viên ma túy tổng hợp và 1,5 kg nhựa thuốc phiện.
Vụ việc đầu tiên được lực lượng phối hợp phát hiện vào sáng sớm ngày 8 tháng 7 tại khu vực xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La.
Đối tượng Giàng A Hờ còn gọi là Hợi, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, bị bắt giữ cùng 60 túi ni lông chứa khoảng 12.000 viên ma túy tổng hợp, 1,5 kg nhựa thuốc phiện cùng một số phương tiện vật chứng có liên quan.
Trước đó, chiều tối ngày 6 tháng 7, tại khu vực xã Mường Chùm, huyện Mường La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La cũng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh và các đơn vị chức năng bắt quả tang Giàng A Cháu và Lầu Thị Dạo là vợ của cháu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ khi bắt giữ quả tang và khám xét nơi ở của các đối tượng gồm một bánh heroin, hơn 60 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.